Ubnd tp Hà Nội vừa cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà hàng, quán ăn được phép hoạt động bình thường.
Tức là bỏ quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Để phục vụ tốt du khách trong tình hình mới, ngoài việc chỉnh trang đô thị, khởi động lại các loại hình du lịch.
Thì biện pháp đảm bảo an toàn cho du khách trước dịch COVID-19 cũng được đặt lên hàng đầu.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tăng cường chỉ đạo các xã, phường, thị trấn và các đơn vị.
Tuyệt đối không lơ là, tiếp tục thực hiện đầy đủ đồng bộ các quy định biện pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của chính phủ, triển khai hiệu quả hơn nữa công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bổ sung kiện toàn tổ COVID-19 cộng đồng, tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm tại nhà.
Bảo đảm đủ nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế.
Việc tổ chức dạy và học trực tiếp tại các trường gắn với đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Kiểm soát và xử lý kịp thời các ca nhiễm, giữ mức độ an toàn cao nhất cho học sinh, giáo viên.
Sở Y tế thường xuyên theo dõi cập nhật tiến độ tiêm chủng.
Thực hiện tốt công tác điều trị tại các tầng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiểm soát chặt chẽ việc chuyển tầng, nâng cao năng lực điều trị các tầng, hạn chế thấp nhất ca tử vong.